1 ca tại khu phong tỏa, 6 ca tại khu cách ly, phân bố theo quận huyện: Thanh Xuân 2, Hai Bà Trưng 2, Thanh Trì 2, Hoàng Mai 1, Đan Phượng 1. Phân bố theo chùm ca bệnh, sàng lọc ho sốt 1 ca, người về từ thành phố Hồ Chí Minh 1 ca, sàng lọc khu vực phong tỏa 1 ca, F1 của sàng lọc ho sốt cộng đồng 5 ca. Một ca bệnh cộng đồng thuộc chùm sàng lọc ho sốt là PHN, nữ, sinh năm 1995, số 360 Giải Phóng, Phương Liệt, Thanh Xuân. Ngày 10 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng sốt, đau rát họng, sau đó khai.
Báo y tế và được lấy mẫu xét nghiệm, ngày 13 tháng 9 có kết quả dương tính. Một ca bệnh thuộc chùm sàng lọc khu vực phong tỏa là LHN, nam, sinh năm 2012, tổ 2 Thanh Liệt, Thanh Trì. Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa, ngày 13 tháng 9 có biểu hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Một ca bệnh thuộc chùm người về từ tp hcm là tvt, nam, sinh năm 1971, cụm 2, Thọ An, Đan Phượng.
Bệnh nhân là người từ tp hcm về Hà Nội ngày 6 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển đi cách ly tập trung.
Ngày 13 tháng 9, bệnh nhân được lấy lại mẫu để xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 5 ca bệnh.
Nhs, nam, sinh năm 1972, chính kinh Nhân Chính, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa được đưa đi giãn dân, cách ly tập trung.
Ngày mười 4 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, có kết quả dương tính.
N K O, nữ, sinh năm 1961, số 40 Minh Khai, Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTV đã được cách ly và xét nghiệm âm tính.
Ngày 13 tháng 9, bệnh nhân được lấy lại mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính. 3.
NBT, nam, sinh năm 1983, số 780 Minh Khai, Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTP đã được cách ly tập trung và xét nghiệm âm tính.
Ngày 13 tháng 9, bệnh nhân được lấy lại mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính. 4.
Tvt, nam, sinh năm 1988.
Địa chỉ A4 Đền Lừ 2, Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NDT đã được cách ly tại nhà.
Ngày 13 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm có kết quả dương tính.
VTL, nữ, sinh năm 1975, Vĩnh Thịnh Đại Áng, Thanh Trì.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTC đã được cách ly tập trung và xét nghiệm âm tính trước đó.
Ngày 13 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp có kết quả dương tính.

Tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố có 3 828 ca dương tính với sars cov hai.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 596 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 232 ca.
Về công tác lấy mẫu xét nghiệm, tính đến mười hai h ngày mười bốn tháng 9.
Toàn thành phố đã lấy được 3 128 380 mẫu, phát hiện 19 ca dương tính.
Cụ thể, số mẫu gộp xét nghiệm PCR là 2.
Trong đó có 1 114 197 mẫu âm tính và 14 mẫu dương tính.
Số còn lại đang chờ kết quả.
816 866 mẫu test nhanh kháng nguyên, có 47 mẫu dương tính.
Sau đó được lấy mẫu lại xét nghiệm PCR, kết quả có 5 ca dương tính.
Công tác tiêm chủng trong ngày 14 tháng 9, cập nhật đến 12 giờ.
Hà Nội đã tiêm được 127 93 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cộng dồn qua mười sáu đợt tiêm chủng, toàn thành phố đã.
Tiêm cho các đối tượng trong nghị quyết 21 của Chính phủ và phương án 170 của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Được 4 855 832 mũi tiêm, mũi 1 4 450 581, mũi 2 405 251, sử dụng 4 429 596 liều vaccine. Trên.
359 676 liều vaccine được cấp, đạt tiến độ 82,6 trên tổng số vaccine được cấp.
Xin được chuyển đến những tin tức khác liên quan đến những đối tượng xấu đang lôi kéo người dân về quê bằng xe máy.
Mới đây, ông Lý Rota, Phó trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Sóc Trăng cho biết.
Mấy ngày nay trên mạng xã hội có một hội nhóm mang tên là Hội Đồng Hương Sóc Trăng, kêu gọi người dân Sóc Trăng.
Đang bị mắc kẹt do dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang.
cùng nhau trở về quê bằng xe máy trong ngày mười năm tháng chín tới

Hội nhóm này còn phát tán những thông tin không chính xác về tình hình và công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Sóc Trăng.
Như sau ngày 15 tháng 9, Sóc Trăng trở thành vùng xanh và mọi hạn chế đi lại phong tỏa được dỡ bỏ.
Người dân được tự do di chuyển theo điều kiện bình thường mới.
Theo lãnh đạo ban tuyên giáo, người dân cần cảnh giác, bình tĩnh, không nghe theo lời kêu gọi này.
Và tuân thủ các quy định phòng chống dịch tại nơi cư trú.
Việc sắp xếp khi nào về, về như thế nào, tỉnh sẽ có phương án.
Có sự phối hợp với các tỉnh, thành phố liên quan và chuẩn bị các điều kiện tốt nhất.
Về cơ sở cách ly để tổ chức đón người dân về.
Việc một số đối tượng thông qua các trang mạng để hô hào, kích động, lôi kéo người dân.
Ở các địa phương khác tự phát kéo về quê với quy mô đông, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nhiều tỉnh thành phố.
Thực tế tình hình dịch bệnh tại Sóc Trăng cũng như các tỉnh trong khu vực vẫn tiềm ẩn nguy cơ rất cao.
Dễ lây lan trong cộng đồng nên các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vẫn phải được kiểm soát nghiêm theo quy định.
Theo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng, việc tổ chức đưa người dân Sóc Trăng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương và một số địa phương có dịch covid mười chín về quê, tỉnh sẽ có kế hoạch.
Phương án kỹ lưỡng và phối hợp chặt chẽ với các địa phương liên quan.
Riêng công tác đón học sinh về quê nhập học, ngày 10 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã có công văn gửi.
Tp hcm đề nghị hỗ trợ tạo điều kiện để Sóc Trăng đón.
Các em về quê học tập dự kiến sẽ tổ chức đón vào ngày 18 tháng.
Theo ý kiến của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng.
Các sở ngành trong tỉnh tiếp tục vận động lương thực, rau củ quả.
Chuyển đi hỗ trợ người dân Sóc Trăng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến ngày 16 tháng 9 tới đây, tỉnh sẽ tiếp tục tổ chức những chuyến xe nghĩa tình.
Chở hàng nông sản và nhu yếu phẩm chuyển tới người dân Sóc Trăng đang thực hiện giãn cách.
Tại các khu nhà trọ ở thành phố Hồ Chí Minh, giúp bà con vượt qua khó khăn.
Trong đại dịch.
Quý vị và các bạn thân mến, với rất nhiều câu hỏi tại sao được gửi về chương trình.
Nhằm giải đáp thắc mắc tại sao tp hcm lại tiếp tục thực hiện giãn cách.
Đến hết tháng 9. Thì ngay sau đây, chúng tôi sẽ chia sẻ quan điểm của Phó Giáo sư.
Tiến sĩ bác sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế đã thông tin rõ hơn về tiêu chí.
Thành phố chưa đạt được kiểm soát dịch COVID-19.
Trả lời vấn đề trên, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế.
Tp hcm cho biết có một tiêu chí rất khó trong bộ tiêu chí của Bộ Y tế.
Tại quyết định số 3979 QĐ-BIT mà thành phố chưa đạt được.
Theo bác sĩ Thượng, tiêu chí của Bộ Y tế nêu rõ số ca mắc mới phải giảm liên tục.
So với 2 tuần liền kề trước đó và phải thấp hơn 50% so với tuần lễ có ca mắc cao nhất.
Theo dõi tình hình hiện nay, biểu đồ ca mắc đang đi theo đường ngang, không lên nhưng cũng không xuống.
Số ca mắc mới mỗi ngày đang giao động trung bình từ 5 đến 6 trường hợp.
Do đó thành phố chưa giảm được tiêu chí về kiểm soát dịch.
Căn cứ vào tiêu chí khác của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về kiểm soát dịch, nếu đối chiếu với thời gian này.
Thành phố cũng không đạt được.
Bác sĩ Thượng nói và cho biết hiện tại nỗ lực kiểm soát dịch chưa đạt, nhưng căn cứ vào những dữ liệu.
Mà ngành y tế có thì dịch bệnh diễn biến theo chiều hướng khả quan.
Cụ thể, số ca mắc, tử vong, ca dương tính qua xét nghiệm trong tuần đang có xu hướng giảm.
Hiện nay, công tác phòng chống dịch đang gặp nhiều khó khăn do biến thể Delta nằm ngoài dự kiến.
Theo nhận định của chuyên gia y tế, biến thể Delta có thể né được một số kháng thể trong người.
Theo lý luận của các chuyên gia dịch tễ, trong tình hình hiện tại rất khó có thể làm sạch được F trong cộng đồng.
Sở Y tế tp hcm đang nỗ lực tiếp tục các giải pháp Bộ Y tế đưa ra với hy vọng sẽ giảm được dịch trong thời gian tới.
Cũng như các dịch bệnh khác, cộng đồng đang hy vọng trong tương lai gần nhất, COVID-19 sẽ giống như cúm mùa.
Mặt khác hiện nay.
Vaccine có thể ngăn ngừa được nguy cơ lây nhiễm và diễn tiến nặng, tử vong sẽ là nền tảng quan trọng cho cuộc chiến chống dịch.
Tuy nhiên, theo phân tích của bác sĩ Tăng Chí Thượng, trên thực tế, COVID-19 đang giống như máy bay cất cánh.
Khi lên rất nhanh nhưng khi giảm thì chậm.
Bác sĩ Thượng chia sẻ, theo dõi liên tục 3 tuần nay chúng tôi ghi nhận số ca tử vong đang giảm dần.
Hy vọng thời gian tới sẽ tiếp tục giảm.
Sở Y tế tp hcm sẽ làm việc với bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế ở phía Nam.
Để xây dựng tiêu chí phù hợp với tình hình mới, đưa thành phố hoạt động kinh tế trở lại nhưng vẫn đảm bảo an toàn dịch.
Hết câu chuyện giãn cách xã hội, người dân lại tiếp tục với những dấu hỏi về thẻ xanh, thẻ vàng.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức cho biết, sau ngày 15 tháng 9.
Tp hcm chưa thể lập tức nới lỏng giãn cách xã hội dựa trên thẻ xanh, thẻ vàng.
Phải chờ một thời gian sau 15 tháng 9, khi thành phố sẵn sàng mới có thể triển khai.
Vậy Thành phố Hồ Chí Minh cấp thẻ xanh.
Thẻ vàng Covid, người dân được làm gì? Hãy cùng theo dõi ngay sau đây.
Trả lời cho vấn đề này, bà Lê Thị Huỳnh Mai cho biết.
Lộ trình mở cửa phục hồi kinh tế tại tp hcm dự kiến được thực hiện.
Theo Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Ba giai đoạn, trong đó giai đoạn 1 dự kiến từ 16 tháng 9 đến 31 tháng.
Các cá nhân lao động có thẻ xanh covid có thể tham gia các hoạt động trừ karaoke, vũ trường, quán bar.
Massage, dịch vụ ăn uống tại chỗ, hoạt động tại các khu vui chơi giải trí, thể dục thể thao.
Dạp chiếu phim, trung tâm thương mại.
Cá nhân lao động có thẻ vàng covid có xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Được tham gia một số lĩnh vực cụ thể.
Riêng tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid được tham gia nhiều lĩnh vực.
Trừ những lĩnh vực kể trên.
Các tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid tại bộ phận có tiếp xúc người ngoài.
Có lao động có thẻ xanh covid hoặc thẻ vàng covid tại các bộ phận còn lại.
Được tham gia một số hoạt động.
trong giai đoạn hai dự kiến từ ba mươi một mười hai nghìn hai mươi một
Đến 15 tháng 1 năm 2022, tp hcm sẽ mở rộng các hoạt động được phép cho đối tượng có thẻ xanh covid.
Gồm trung tâm thương mại, trung tâm tập luyện thể dục thể thao.
Hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, dịch vụ ăn uống có quy mô nhỏ.
Và đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
đến giai đoạn ba dự kiến sau mười năm một hai nghìn hai mươi hai
Tp hcm sẽ lên kế hoạch mở cửa tất cả các hoạt động của nền kinh tế.
Riêng hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Bắt buộc người tham gia phải có thẻ xanh covid.
Theo Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi.
Tp hcm phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 cơ bản kiểm soát dịch bệnh.
Nới lỏng và phục hồi kinh tế, đưa thành phố về trạng thái bình thường mới.
Quan điểm về việc nới lỏng phục hồi kinh tế tại tp hcm.
Là dựa trên nguyên tắc an toàn, linh hoạt theo kết quả phòng chống dịch.
Tiêu chí đánh giá an toàn dựa trên thẻ xanh, thẻ vàng.
Căn cứ trên kết quả tiêm vaccine. An toàn mới sản xuất.
Theo Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Các biện pháp giãn cách nghiêm ngặt không thể kéo dài đến quá sức chịu đựng của người dân và nền kinh tế.
Tuy nhiên, sau ngày 15 tháng 9 nới lỏng để mức độ nào đó phụ thuộc vào chuyển biến của dịch bệnh.
Và nguy cơ của từng địa bàn, bởi phương châm của tp hcm là an toàn để sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Căn cứ vào tiêu chí của Bộ Y tế, huyện Cần Giờ đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Theo Bí thư huyện ủy Cần Giờ Lê Minh Dũng, huyện đề xuất thí điểm.
Từ ngày 16 tháng 9 đến 31 tháng 10, mở thêm một số hoạt động như đánh bắt, nuôi trồng thủy sản.
Tổ chức lại hoạt động chợ truyền thống, cho phép xây dựng nhà ở riêng lẻ trong dân.
Đặc biệt Cần Giờ đề xuất mở một tour hoặc điểm du lịch để góp phần khôi phục dịch vụ.
Cũng như xem xét mở lại hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, dịch vụ ăn uống tại chỗ với quy mô nhỏ.
Đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
Huyện mở ra dịch vụ nào sẽ có bộ tiêu chí kiểm soát dịch vụ đó.
Riêng về khôi phục du lịch, huyện đã có kế hoạch, trong đó xây dựng tour du lịch khép kín.
Cung đường khép kín, hành khách không được đi ngang đi dọc mà chỉ ở khu vực nhất định, ông Dũng nói.
Dự kiến ngày 30 tháng 9 sẽ mở tour thí điểm đầu tiên.
Và thưa quý vị, bằng mọi cách, Thành phố Hồ Chí Minh đang cố gắng làm mọi cách để bảo vệ người dân an toàn trước đại dịch.
Vì thế quý vị cũng đừng quá nôn nóng và sốt ruột chờ nhận thẻ xanh hay thẻ vàng.
Chúng ta hãy thật bình tâm, ủng hộ chính phủ.
Và chính quyền chiến thắng đại dịch.
Đồng tình với quan điểm này, chuyên gia cho rằng giữa các mục tiêu mở cửa nền kinh tế của Tp hcm.
Thì mục tiêu bảo vệ sinh mạng con người vẫn là quan trọng nhất.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Lộc, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đời sống Xã hội Socialize cho biết.
Ông hoàn toàn ủng hộ chủ trương trên.
Đây là sự thận trọng rất cần vào lúc này, thận trọng để bảo vệ sinh mạng con người.
Quyết định này mang tính trách nhiệm của lãnh đạo thành phố, ông Lộc nói. Theo ông, thành phố đang có nhiều mục tiêu để mở cửa.
Khôi phục nền kinh tế, nhưng dù mục tiêu nào đi nữa thì bảo vệ sinh mạng con người.
Vẫn là quan trọng nhất. Cách đây vài tuần là mấy trăm ca tử vong, bây giờ xuống còn 200. Chúng ta cứ đếm số và nghĩ như vậy là tốt, nhưng thật ra đó là tư duy quá lạnh lùng và thiếu xúc cảm. Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đời sống Xã hội nói.
Ở khía cạnh khác, ông cho rằng sức chống chịu của người dân đang cạn kiệt.
Mặc dù được chính quyền hỗ trợ rất tốt bằng các gói cứu trợ.
Thế nhưng với người dân hiện không còn là nhu cầu.
Ăn uống bình thường nữa mà là phức hợp các nhu cầu.
Vì vậy, việc thành phố tính toán mở cửa phải cân nhắc và mở cửa phải rất thận trọng.
Chúng ta luôn trong tình thế mở được và đóng được bất cứ lúc nào.
Chúng ta nên truyền thông để người dân hiểu điều đó.
Mọi sự chuẩn bị này chung quy vẫn là để phục vụ mục tiêu bảo vệ sinh mạng người dân, ông Lộc nhấn mạnh.
Nhìn nhận về việc này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Cố vấn chuyên môn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 đánh giá.
Hiện vẫn chưa thể mở cửa hoàn toàn các hoạt động vì cần thêm thời gian để tính toán.
Đánh giá các số liệu liên quan đến kiểm soát dịch bệnh.
Tùy theo đánh giá về số liệu, nếu tiêm vaccine chậm quá dẫn đến độ phủ hai mũi còn thấp.
Và số ca f nặng mới còn cao thì phải tính toán lại thời gian mở cửa các hoạt động.
Có nghĩa là từ bây giờ cho đến 15 tháng 9, thành phố cần đánh giá lại số ca mới diễn tiến nặng ra sao.
Số liệu tiêm vaccine của người dân đạt độ phủ an toàn chưa?
Đồng thời cơ quan chức năng cũng cần xem xét số liệu đối tượng nguy cơ.
Đang thế nào, lúc đó mới được mở cửa hoàn toàn hay chỉ mở cửa một phần.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh, muốn có 2 tuần hay mấy tuần đi nữa, cũng cần phải xem xét số F0 ngoài cộng đồng.
Tiếp đến là đánh giá khả năng kiểm soát dịch bệnh tấn công vào đối tượng nguy cơ.
Muốn biết hai con số đó cần theo dõi số liệu về số F nặng mới trong 2 tuần qua giảm thế nào.
Bên cạnh đó phải xem xét tỷ lệ phủ vaccine cho người có nguy cơ lẫn tỷ lệ phủ vaccine trong cộng đồng.
Đương nhiên, muốn mở cửa thì phải.
Mở từng phần thôi, chẳng hạn như người nhiễm bệnh nay đã khỏi hay người tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ tham gia các hoạt động theo lộ trình ra sao, bác sĩ Khanh nói.
Theo ông Phạm Bình An, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm.
Thành phố giãn cách đã lâu ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và kinh doanh.
Thực phẩm ở đồng bằng sông Cửu Long quá nhiều, thu hoạch nhưng không bán được, trong khi ở thành phố khan hiếm mà giá lại tăng.
Chính quyền nào cũng vậy, phải lựa chọn giữa sinh mạng và sinh kế.
Đang dịch muốn đảm bảo sinh kế thì lơ là vấn đề sinh mạng, nhưng nếu chúng ta quá siết thì sinh kế bà con khó khăn.
Nếu muốn trở lại thì mô hình sản xuất kinh doanh phải phù hợp trong mùa dịch, ông An nói.
Tuy nhiên, ông An cho rằng với tình trạng hiện nay, trở về cuộc sống bình thường mà không có COVID-19 là gần như không thể.
Do đó, tp hcm nên chuẩn bị phương án sống chung với Covid nhưng không phải sống chung với đại dịch.
Vấn đề là chúng ta phải coi COVID-19 giống như một loại bệnh cúm, tất nhiên không phải cúm bình thường.
Nghĩa là chuẩn bị cho giai đoạn dài hơi, trong đó thay đổi rất lớn về cả xã hội, phương thức vận hành.
Ví dụ như đi xe buýt hay xem phim không ngồi ghế sát nhau nữa mà phải có khoảng cách, hay vẫn phải đeo khẩu trang, không những 5K mà còn 5T nữa.
Mở cửa trở lại nhưng không phải là bình thường mà là bình thường mới với những biện pháp phòng dịch đi kèm.
Tăng cường ý thức phòng dịch của người dân rất quan trọng thì mới tạo cân bằng để sống chung với nó.
Chứ để dịch bùng lên là rất nguy hiểm, ông An nhấn mạnh.
Nếu chúng ta vẫn nhớ về con số 39 người Việt trong container quá đỗi kinh hoàng ở Anh.
Thì vụ 15 người thoát chết trong xe đông lạnh ở Bình Thuận lại khiến chúng ta sởn da gà.
Và chúng ta phải thở phào rằng họ đã bình an, nhưng cũng xin nhắc lại với những ai có ý định liều lĩnh này, không ai có được may mắn lần hai giống như họ.
Ông Nguyễn Minh, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận cho biết đã trực tiếp chỉ đạo vụ việc.
Cảnh sát giao thông phát hiện 15 người có trẻ em bị nhét trong thùng xe đông lạnh để thông chốt về quê.
Theo ông Minh, Bình Thuận sẽ không buộc 15 người nói trên quay về nơi xuất phát mà yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Tân bố trí một cơ sở cách ly và chăm sóc họ lo ăn nghỉ miễn phí.
Theo ông Minh, những người nói trên đang gặp hoạn nạn, họ muốn về quê tránh dịch nhưng không còn lựa chọn nào khác.
Nên việc buộc họ quay về nơi sản xuất vô tình sẽ đẩy họ vào cảnh khó khăn chồng chất hơn.
Thực hiện chỉ đạo của tỉnh Bình Thuận, đến chiều 13 tháng 9, toàn bộ 15 người, gồm 3 người quê Nghệ An, 7 người quê Hà Tĩnh, 5 người quê Quảng Trị.
Được Ubnd huyện Hàm Tân đưa vào khu cách ly, được ăn uống, nghỉ ngơi và chăm sóc y tế miễn phí.
Ông Nguyễn Đức Hải Tùng, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết đã có văn bản gửi ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị để phối hợp đưa bà con về quê an toàn.
Bình Thuận vận động phương tiện tại tỉnh để đưa 15 bà con nói trên về quê, đồng thời lo toàn bộ chi phí ăn uống trên xe, đảm bảo phòng chống dịch trong suốt hành trình.
Thông tin cảnh sát phát hiện 15 người, trong đó có trẻ em, bị nhét trong thùng xe đông lạnh khiến vô số người đau xót, sững sờ.
Trên mạng xã hội rất nhiều người đã phải cảm thán, may mà chưa có thảm kịch.
Không may sao được, khi lúc công an phát hiện, những người dân đáng thương đều đã vã mồ hôi và có dấu hiệu khó thở sau hành trình hơn 50 km.
Thật khó có thể tưởng tượng được hậu quả sẽ như thế nào nếu như chiếc xe không kịp thời bị phát hiện.
Năm người trong xe đông lạnh không chỉ phản ánh.
Sự vô trách nhiệm, tùy tiện với sinh mạng của người khác của nhóm người tham gia hoạt động chở người trái phép.
Mà trên hết, nó phản ánh sự khắc nghiệt của cuộc chiến chống dịch COVID-19 mà Việt Nam đang phải đối mặt.
Nhóm người lao động nhập cư từ các tỉnh vùng sâu vùng xa đến các tỉnh thành phố lớn đang chịu tổn thương sâu sắc.
Như chia sẻ của một người trong nhóm 15 người, vẫn biết nằm trong thùng xe đông lạnh đóng kín là liều lĩnh nguy hiểm.
Nhưng ở lại nguy cơ mắc bệnh COVID-19 còn nguy hiểm hơn.
Rất nhiều người đang phải sống trong các khu nhà lụp sụp.
San sát nhau với mật độ dân số đông đang phải đối diện với nguy cơ lây nhiễm trước sự công phá của biến thể Delta.
Nhiều người trong số họ lo lắng nếu không may nhiễm bệnh trong bối cảnh vaccine khan hiếm.
Bệnh viện vẫn còn dấu hiệu quá tải thì họ sẽ lâm vào tình thế khó khăn.
Bên cạnh đó, nhiều tuần liên tục giãn cách khiến họ thật sự kiệt quệ, không thể tiếp tục cầm cự.
Dù nhà nước có các gói an sinh hỗ trợ, nhưng thực tế cho thấy vẫn còn nhiều người chưa thể tiếp cận.
Vì nhiều lý do khác nhau như không có giấy tờ, không phải người thường trú hoặc lao động phổ thông.
Không tham gia các loại bảo hiểm để nhận trợ cấp.
Quan trọng không kém lo lắng về nguy cơ nhiễm bệnh, áp lực kinh tế cùng với nỗi nhớ nhà.
Nhớ người thân khiến tâm lý của họ càng trở nên bất ổn.
Có những người phải chịu cảnh người thân mất không thể về chịu tang.
Con nhỏ xa cha mẹ lâu ngày chưa thể gặp.
Sự tích tụ về khó khăn kéo theo sự tích tụ về cảm giác ức chế.
Khiến họ sẵn sàng phá rào, thậm chí làm liều.
Hôm ngày 10 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các địa phương.
Nghiên cứu phương án cho người được đăng ký về quê theo nguyện vọng.
Câu chuyện 15 người trong xe đông lạnh cho thấy.
Sự chỉ đạo của Thủ tướng là cực kỳ quan trọng và cấp bách.
Hơn nữa đó là hồi chuông cảnh báo các địa phương phải quyết liệt tổ chức hỗ trợ đưa người dân về quê.
Khi giãn cách có thể còn kéo dài.
Việc tổ chức cho người dân về quê sớm ngày nào thì nguy cơ người dân phá rào về quê càng giảm.
Không phải lúc nào cũng có thể nói là may mà chưa.
Xảy ra thảm kịch hai lần.
Cuối cùng xin được chuyển đến những tin tức mới nhất về kiểm soát dịch tại Nha Trang, thành phố biển.
Hiện tại, thành phố Nha Trang yêu cầu các xã, phường phát huy vai trò tự quản của người dân vùng xanh.
Tiếp tục siết chặt và thực hiện lấy mẫu tầm soát cộng đồng 3 ngày trên một lần đối với vùng cam và vùng đỏ.
Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang Nguyễn Sĩ Khánh yêu cầu các xã phường đẩy mạnh tuyên truyền.
Phát huy vai trò tự quản của người dân vùng xanh.
Tiếp tục siết chặt và thực hiện lấy mẫu tầm soát cộng đồng 3 ngày một lần đối với vùng cam và vùng đỏ.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Cố gắng đến ngày 16 tháng 9 đạt mức trên 200.000 người dân thành phố được tiêm mũi 1.
Theo ông Khánh, dịch bệnh trên địa bàn thành phố đang được kiểm soát tốt nhưng nguy cơ vẫn rất cao.
Các địa phương cần hướng dẫn tạo điều kiện cho cơ sở sản xuất kinh doanh, cửa hàng ăn uống bán mang về.
Tăng cường kiểm tra giám sát đối với các dự án xây dựng được hoạt động trở lại.
Thường xuyên tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp ra đường mà không đúng quy định.
Theo số liệu đánh giá phân loại mức độ nguy cơ dịch COVID-19 của 27 xã phường và 363 thôn.
Tổ dân phố trên địa bàn Nha Trang. Tính đến 16 h 30 ngày 13 tháng 9, thành phố đã có 12 xã phường đạt mức bình thường mới.
Tức vùng xanh, tăng thêm hai xã phường so với ngày 12 tháng 9.
Đó là các xã phường Vĩnh Phương.
Vĩnh Thạnh, Vĩnh Hiệp, Phước Tiến, Lộc Thọ, Vạn Thắng, Phước Hòa, Vĩnh Lương, Sương Huân, Vĩnh Trung.
Cùng với hai phường mới là Phương Xài và Vĩnh Hòa.
Bên cạnh đó, mức nguy cơ tức vùng vàng cũng giảm 2, còn 9 xã, phường là Vĩnh Ngọc, Vĩnh Thọ, Phương Sơn, Phước Tân, Vĩnh Thái, Vĩnh Nguyên, Phước Long, Phước Hải, Vạn Thạnh.
Mức nguy cơ cao tức vùng cam, giữ nguyên 4 xã phường là Vĩnh Hải, Ngọc Hiệp, Phước Đồng, Tân Lập và nguy cơ rất cao tức vùng đỏ.
Còn hai phường Vĩnh Phước và Vĩnh Trường.
Cũng tính đến chiều 13 tháng 9, trong tổng số 363 thôn tổ dân phố của thành phố, có 320 thôn tổ vùng xanh, 5 thôn tổ vùng vàng, 3 thôn tổ vùng cam và 35 thôn tổ vùng đỏ.
Kết quả này so với ngày 12 tháng 9 tăng 5 thôn, tổ vùng xanh và giữ nguyên 5 thôn tổ vùng vàng, tăng 1 thôn tổ vùng cam và giảm 6 thôn tổ vùng đỏ.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa, từ ngày 23 tháng 6 đến 17.
Ngày 13 tháng 9 năm 2021, toàn tỉnh ghi nhận 7.296 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Hai địa phương có số ca lây nhiễm nhiều nhất là thành phố Nha Trang 4.161 ca và thị xã Ninh Hòa 1.911 ca.
Đến thời điểm này, tỉnh Khánh Hòa nói chung và thành phố Nha Trang nói riêng đã trải qua 11 ngày không có ca lây nhiễm cộng đồng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID.
mười chín sẽ được.
Báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.